Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã điều hành phiên thảo luận tại hội trường về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm hai nghìn.
Việc lựa chọn nội dung giám sát chuyên đề được dựa trên tiêu chí cơ bản, đó là những vấn đề bức xúc, nổi lên ở tầm vĩ mô hoặc ảnh hưởng lớn đến đời sống kinh tế xã hội, được đại biểu Quốc hội, cử tri và nhân dân quan tâm, gắn với việc xây dựng, thi hành pháp luật.
Do vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Quốc hội xem xét quyết định một trong hai chuyên đề, nội dung cụ thể đó là việc thực hiện chính sách, pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em và việc thực hiện các hiệp định thương mại tự do FTA mà Việt Nam là thành viên.
Tại hội trường, đa số ý kiến đồng tình với nội dung giám sát pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Trẻ em vừa bị bạo lực trong gia đình, vừa bị bạo lực trong nhà trường và ngoài xã hội. Tình trạng này đang xảy ra ở mức độ khá nghiêm trọng.
Mà một số bậc cha mẹ, một số thầy cô, người thân, bạn bè gây ra cho trẻ em ngay chính gia đình, trong trường học, nơi được coi là sẽ hàn gắn những tổn thương của xã hội bằng tình yêu thương, không phân biệt đối xử, tôn trọng về phẩm giá danh dự thân thể.
Trẻ em không chỉ bị bạo lực mà còn bị xâm hại tình dục. Một thống kê cho thấy 5 năm từ 2011 đến 2015 có 5.300 vụ xâm hại tình dục được phát hiện và xử lý.
Năm 2018 có 1.269 vụ xâm hại tình dục trẻ em được phát hiện xử lý.
Và cần lưu ý rằng đấy chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Không ít trẻ em vẫn chưa nhận được sự quan tâm, chăm sóc, giáo dục, bảo vệ cần thiết nên bị xâm hại cả về thể xác lẫn tinh thần.
Nhiều vụ việc, hành vi xâm hại trẻ em chưa được phát hiện, ngăn chặn kịp thời, có vụ việc xử lý chưa nghiêm.
Văn bản quy phạm pháp luật còn có những khoảng trống nhất định, còn thiếu các quy định triển khai chính sách về bảo vệ trẻ em, thiếu đội ngũ cán bộ làm công tác trẻ em và còn thiếu sự quan tâm giám sát của các cơ quan dân cử.
Với thực trạng trên thì tôi đề nghị Quốc hội ưu tiên đưa vào chương trình giám sát năm 2020 đối với chuyên đề này nhằm rà soát, đánh giá lại tất cả các quy định của pháp luật để kịp thời sửa đổi, bổ sung, tiếp tục hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật liên quan đến bảo vệ trẻ em nói chung, phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em nói riêng.
Có đại biểu cho rằng cần giám sát về môi trường để đảm bảo phát triển bền vững.
Bên cạnh đó, cũng cần giám sát cả việc báo chí đưa tin sao cho kịp thời và chính xác.
Đặc biệt là chưa giám sát được việc gỡ tin bài sau khi đã đăng tin. Ngăn cản, né tránh cái sự điều trần của báo chí. Cá biệt có những nơi còn ngăn cản rồi là hành hung.
Viên. Cái thứ hai là có cái hiện tượng lạm dụng báo chí để mà tuyên truyền lợi ích nhóm, lợi ích cá nhân. Thứ ba là trong hoạt động quản lý báo chí thì có những cái trường hợp gỡ bài không rõ lý do.
Tôi đề nghị là có thể không giám sát tối cao ở Quốc hội, nhưng mà cần thiết phải giám sát về việc thực hiện chính sách pháp luật trong hoạt động báo chí ở Thường vụ Quốc hội.
Năm 2020 là năm các địa phương sẽ tiến hành tổ chức Đại hội đại biểu các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Đồng thời, năm 2020 cũng là năm cuối nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, theo quy định của Luật hoạt động giám sát Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Tại kỳ họp cuối năm của năm cuối nhiệm kỳ, Quốc hội sẽ tiến hành giám sát lại việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về chất vấn, giám sát, chuyên đề trong cả nhiệm kỳ.